Các nhà vườn cho biết, đến thời điểm này đã có nhiều khách hàng đặt thuê đào Tết cho cơ quan doanh nghiệp của mình, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vườn đào Nhật Tân, Hà Nội, những ngày này, không khí của mùa xuân đang về.
Anh Phạm Văn Tài cũng như bao doanh nghiệp khác, hôm nay đến nơi này để chọn hoa đào Tết cho công ty của mình.
Sau một lượt tham quan và tìm hiểu, cuối cùng anh Tài đã thuê được một cây đào thế cao hơn 2 mét với giá 10 triệu đồng.
Để cùng với doanh nghiệp góp vui vào Tết năm nay. Thực ra là bây giờ là thế nào đây rất là đẹp. Thế còn như cá nhân tôi cũng như ở.
Cơ quan tôi là thường là thuê, bởi vì mua cũng thế mà thuê cũng thế thôi.
Bởi vì mình mua xong thì sau thì mình cũng phải giải tán, mà mình thuê xong thì cũng có người đến.
Tất nhiên nó cũng xem giá cả như nhau thôi.
Thế còn mình thuê thì mình đến đây sớm như này thì mình chọn những cây nào mà hợp lý thì mình đặt.
Thế là đến ngày nào đấy là họ chuyển vào cho.
Thế con đào năm nay là chắc chắn là sẽ hơn mọi năm, bởi vì là như năm ngoái bọn tôi lên đây thì nó nở sớm quá.
Nhưng mà năm nay thì chắc chắn là đào sẽ đẹp.
Tôi vẫn thuê ở vườn hàng năm, thì giá cả thì năm nay cả so với các năm thì vẫn thế, không có gì thay đổi.
Cây ở dưới này thì dáng cây cũng đẹp, phù hợp với cả nhu cầu của tôi.
Nên là tôi cũng có hay xuống vườn để thuê.
Dịch vụ cho thuê đào quất trong mấy năm gần đây phát triển khá mạnh.
Đáp ứng được nhu cầu của một bộ phận.
Không nhỏ các gia đình, các doanh nghiệp.
Năm nay, những cây đào được chọn để thuê, ngoài việc cây phải to, dáng đẹp, nhiều nụ, cổ kính.
Và quan trọng là phải mang ý nghĩa tượng trưng tài lộc mà gia chủ mong muốn.
Muôn vàn ý nghĩa tượng trưng như vậy thì giá tiền cũng theo đó mà cao lên.
Trung bình giá thuê là từ 5 đến 15 triệu đồng một cây một vụ Tết.
Các gia đình đến thăm rất là đông, cơ quan đến thuê cây rất là đông.
Mong muốn là vụ thời tiết năm nay tốt.
Thuận lợi để cho các nhà vườn có được cái thu nhập và được cái thuận lợi trong cả một năm.
Để trồng được những cây đào đẹp để phục vụ cho bà con nhân dịp Tết.
Thường thì khoảng đầu tháng Chạp, khách hàng đã rục rịch đến thuê cây.
Và sau Tết, chủ các vườn sẽ cho người đi thu cây về để chăm sóc lại.
Điều thú vị của việc đi thuê này là khách hàng chỉ phải bỏ ra một khoản tiền để thuê trọn gói.
Còn lại mọi công đoạn khác, chủ cho thuê sẽ phải làm tất cả.
Sau Tết, khi cây đã nở hết hoa, người thuê chỉ việc gọi điện thông báo cho chủ vườn đến mang cây về.
Với sự mới mẻ và tiện ích đó, việc thuê đào quất chơi Tết đang là lựa chọn của nhiều gia đình, doanh nghiệp trong mùa xuân mới này.